Theo Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 cho biết, kết thúc ngày thi đầu tiên tại gần 2.000 điểm thi trên cả nước đã có 34 thí sinh vi phạm quy chế thi, trong đó khiển trách 1, cảnh cáo 3, đình chỉ thi 30. Có 2 cán bộ bị đình chỉ công tác coi thi.
Trong ngày thi đầu tiên, thời tiết ở phần lớn các tỉnh, thành phố nhìn chung là thuận lợi, giao thông đảm bảo an toàn, giúp cho các thí sinh đến dự thi đầy đủ đúng giờ.
Tuy nhiên, buổi thi môn ngữ văn có một số thí sinh dự thi muộn, cá biệt có hai thí sinh đến muộn quá 15 phút sau khi tính giờ làm bài nên đã không được dự thi.
Tại hội đồng thi ở tỉnh Phú Thọ, một thí sinh tự do đã bị đình chỉ thi vì mang điện thoại vào phòng thi.
Chụp đề thi ngữ văn và đưa lên mạng xã hội trong thời gian thí sinh vẫn đang làm bài.
Cơ quan công an PA 03 của Phú Thọ cũng đã vào cuộc xác minh.
Theo đó, hai cán bộ coi thi, một là giảng viên của Học viện Ngoại giao và một là giáo viên trường Trung học phổ thông Minh Hòa, tỉnh Phú Thọ đã bị đình chỉ công tác thi.
Chiều ngày 25 tháng 6, tại buổi làm việc với ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Nam.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Thị.
Nghĩa lưu ý các trưởng điểm thi cần phối hợp chặt chẽ, nhịp nhàng giữa cán bộ coi thi với nhau để bảo đảm một kỳ thi an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Năm nay tỉnh Quảng Nam có hơn 16.400 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó số thí sinh chỉ thi tốt nghiệp là 3.120 em, thí sinh vừa thi tốt nghiệp vừa thi tuyển sinh đại học là 12.923 em.
Theo báo cáo nhanh của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Nam, kết thúc ngày thi đầu tiên, tỉnh Quảng Nam không có thí sinh nào vi phạm quy chế.
Hôm nay tỉnh Sơn La có hơn 10.400 thí sinh dự thi hai môn ngoại ngữ và toán tại 33 điểm thi.
Chỉ có duy nhất một trường hợp vi phạm quy chế thi tại điểm thi trường Trung học phổ thông Tô Hiệu do mang điện thoại vào phòng thi.
Trong môn thi ngữ văn, tỉnh Sơn La có 10.450 thí sinh đăng ký dự thi thì có 54 trường hợp vắng.
Trong môn thi toán, Sơn La có 10.472 thí sinh đăng ký dự thi thì có 2 thí sinh được miễn thi, vắng mặt 44 trường hợp. 300 Tần Ngọc Linh ạ.
Kết thúc ngày thi đầu tiên, không có trường hợp giám thị nào vi phạm quy chế, không có việc bất thường nào xảy ra.
Tại 37 điểm thi trên tổng số 393 phòng thi với gần 9.000 thí sinh dự thi, tại điểm thi tỉnh Hòa Bình đã có 77 thí sinh vắng mặt không rõ lý do và một thí sinh bị đình chỉ do mang điện thoại vào phòng thi.
Cụ thể buổi sáng thi môn ngữ văn 35 thí sinh vắng mặt, buổi chiều thi môn toán có 42 thí sinh vắng mặt.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, tỉnh đã chú trọng đến tất cả các khâu trong kỳ thi, nhất là công tác rà soát cơ sở vật chất, bảo đảm an ninh cho các khu vực phòng thi, xung quanh phòng thi, các phương án kế hoạch cụ thể để bảo đảm an toàn an ninh, có những phương án dự phòng để hạn chế những sai sót có thể xảy ra.
Theo báo cáo nhanh từ Phòng Khảo thí và Kiểm định Chất lượng Giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Nam, trong môn thi ngữ văn của kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2019.
Toàn tỉnh có 8.464 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó có 22 thí sinh vắng thi, có một thí sinh vi phạm quy chế, không có giám thị vi phạm quy chế.
Buổi chiều thi môn toán, toàn tỉnh Hà Nam có 8.581 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó có 26 thí sinh vắng mặt, không có thí sinh và giám thị nào vi phạm quy chế thi. Tất cả các điểm thi đều được tổ chức thi an toàn, trật tự.
Tại Nam Định, các thầy giáo, cô giáo và thí sinh cho rằng đề thi ngữ văn năm nay là một đề thi hay, có tính phân hóa cao, vừa bảo đảm các yêu cầu về xét tốt nghiệp, vừa đáp ứng yêu cầu làm cơ sở tuyển sinh đại học cao đẳng.
Cấu trúc đề thi năm nay bám sát đề thi minh họa mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố trước đó.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nam Định, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn có 33 điểm thi, 780 phòng thi với gần 2.000 cán bộ coi thi, giám sát thi.
Trong ngày thi đầu tiên, toàn tỉnh có 18.092 thí sinh dự thi, vắng 39 thí sinh, có 3 thí sinh vi phạm quy chế thi.
Cùng với gần 900.000 thí sinh của cả nước, hôm nay hơn 10.200 thí sinh tại Đà Nẵng đã trải qua hai môn thi ngữ văn và toán trong ngày thi đầu tiên.
Với những nhận định khác nhau về đề thi và khả năng làm bài ở mỗi câu hỏi, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Sáng nay, mặc dù thời tiết tại Đà Nẵng.
Nắng gắt, nhiệt độ ngoài trời khoảng 36 ba 38 độ C, nhưng hơn 10.000 thí sinh vẫn có mặt đầy đủ đúng giờ tại 24 điểm thi thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
để dự thi môn ngữ văn theo hình thức tự luận với thời gian làm bài 120 phút. Em thấy đề văn này cũng không khó khăn lắm, cũng được, các bạn cũng có thể làm được tầm 6,5 đến 7 điểm. Tại vì cái phần này là phần đầu nên là nó rất là dễ học, mà các bạn ấy cũng học cái phần đấy đầu tiên nên là kiến thức nó cũng nằm.
Tại các điểm thi, các lực lượng chức năng cũng như đội thanh niên tình nguyện luôn đồng hành và hỗ trợ tích cực cho thí sinh và phụ huynh.
Nên hầu hết trên các tuyến đường của thành phố không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông.
Việc di chuyển rất thuận tiện, giúp các thí sinh và phụ huynh bảo đảm giờ giấc.
Trong ngày thi đầu tiên tại Đà Nẵng, không có giám thị và thí sinh nào vi phạm quy chế thi.
Còn tại tỉnh Hải Dương, năm nay đã có gần 70 đội thanh niên tình nguyện.
Tham gia tiếp sức mùa thi, sẵn sàng đồng hành cùng các sĩ tử.
Toàn tỉnh Hải Dương có 66 đội thanh niên tình nguyện tiếp sức mùa thi.
Với 1.235 đoàn viên, thanh niên tiếp sức tại 27 điểm thi.
Nhiều nhất là Thành đoàn Hải Dương có 12 đội thanh niên tình nguyện tiếp sức mùa thi với 180 thành viên.
Huyện đoàn Ninh Giang thành lập 6 đội gồm 180 đoàn viên thanh niên.
Các đội chuẩn bị đồ ăn nhẹ, nước uống, tìm nhà trọ, chở xe miễn phí để hỗ trợ thí sinh và người nhà.
Hỗ trợ lực lượng cảnh sát giao thông phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông tại các điểm thi.
Bằng nhiều hoạt động, các thanh niên tình nguyện đã góp phần nhỏ giúp cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Có được một kỳ thi suôn sẻ và an toàn nhất.